Làm việc với lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng tỉnh Bắc Kạn cần tập trung phát triển hạ tầng giao thông và nguồn nhân lực.
Tỉnh cần chỉ đạo thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các giải pháp đề ra trong nghị quyết 01, 02 của Chính phủ để đạt mục tiêu năm 2019.
Chia sẻ những khó khăn với Bắc Kạn như hạ tầng giao thông còn chưa phát triển, hạ tầng kinh tế xã hội chưa đồng bộ.
Thủ tướng cho rằng Bắc Kạn cần tiếp tục tháo gỡ khó khăn vướng mắc, tạo thuận lợi cho các cơ sở sản xuất trên địa bàn.
Chú trọng lĩnh vực văn hóa, xã hội, bảo vệ môi trường, tiếp tục cải cách hành chính tốt hơn để phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Lớn nhất là vùng xa xôi.
Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành ở trung ương cần phải quan tâm. Bộ mặt của tỉnh đang đổi thay từng ngày, cuộc sống người.
Nhất là lĩnh vực giao thông vận tải, quan tâm các chương trình mục tiêu quốc gia đối với tỉnh.
Từ y tế, giáo dục đến văn hóa, thể thao, du lịch.
Tỉnh khó nên cũng cần phải đa dạng nguồn lực.
Trong phát triển.
Thủ tướng giao các bộ giúp tỉnh tìm nguồn lực.
Bên cạnh đó, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ, ngành.
Sẽ quan tâm đúng mức đối với vùng khó khăn.
Để tạo cú hích cho tỉnh phát triển trong thời gian tới.